Bệnh nhân TTN đã được công bố trước đó. Ngày 25 tháng 9, sau khi mẹ bệnh nhân có kết quả khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2, bệnh nhân được lấy mẫu làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Sau đó, bệnh nhân được lấy mẫu gửi CDC. Sáng ngày 26 tháng 9, cho kết quả khẳng định dương tính với virus SARS-CoV-2.
Tiền sử, bệnh nhân từ tp hcm về đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Được lấy mẫu xét nghiệm 5 lần đều cho kết quả âm tính.
Thưa quý vị, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi vừa gửi văn bản xin ý kiến Thủ tướng.
Về việc áp dụng quy định riêng đối với thành phố khi mở cửa nền kinh tế.
Mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Trong văn bản kiến nghị, Ủy ban nhân dân tp hcm đánh giá rất cao nỗ lực xây dựng hướng dẫn thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Tuy nhiên, với điều kiện đặc thù của tp hcm, ông Phan Văn Mãi kiến nghị Thủ tướng cho phép tp hcm.
Áp dụng quy định riêng do Thủ tướng quyết định để có thể mở cửa nền kinh tế.
Thành phố sẽ phối hợp với cơ quan chức năng nghiên cứu và báo cáo thủ tướng.
Tp hcm cũng kiến nghị người đứng đầu chính phủ quan tâm ưu tiên vaccine cho thành phố.
Và vùng kinh tế trọng điểm phía Nam để sớm đạt độ bao phủ theo quy định của hướng dẫn.
Bộ Y tế đang xây dựng hướng dẫn tạm thời các tiêu chí, điều kiện y tế thích ứng an toàn.
Linh hoạt kiểm soát hiệu quả covid mười chín.
Trong đó, cùng với các tiêu chí đáp ứng về vaccine, ngành y tế mà trực tiếp là các đơn vị khám chữa bệnh.
Cần sẵn sàng giường để hồi sức tích cực, trang thiết bị y tế cũng như hệ thống cung cấp oxy.
Một trong những chỉ số mà nhiều chuyên gia nhìn nhận tp hcm rất khó đạt.
Bao gồm ít nhất 80 trên người 50 tuổi được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Các trạm y tế xã, phường, thị trấn có oxy y tế và toàn bộ các phường, xã, thị trấn.
Có kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động và tổ chăm sóc người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây thông tin các hàng rào bằng thép gai, ghế đá.
Giàn giáo, làm rào chắn ở các tuyến đường, con hẻm.
Chốt kiểm soát tại tp hcm sẽ được tháo dỡ từ nay cho đến ngày 30 tháng 9.
Người dân đã bày tỏ sự phấn khởi sau nhiều ngày đường xá bị ngăn cách.
Ghi nhận vào sáng ngày 26 tháng 9, nhiều người dân bày tỏ sự vui mừng khi tp hcm thông tin.
Sẽ tháo bớt các chốt chặn hẻm, khu dân cư cũng như các tuyến đường không phải trục chính.
Tôi mừng lắm, hơn 100 ngày qua, mọi sinh hoạt đều gói gọn trong con hẻm nhỏ.
Giao nhận hàng thông qua hàng rào cảm thấy rất tù túng khó chịu.
Nghe tin này thật sự mừng.
Không chỉ là tháo gỡ các rào chắn chướng ngại mà còn tháo luôn được tâm lý nặng nề của người dân chúng tôi.
Khi hiện tại việc chống dịch của thành phố đã có kết quả tốt hơn.
Chị Ái Ly, ngụ đường Đỗ Xuân Hợp, thành phố Thủ Đức chia sẻ.
Tuy nhiên, việc tháo bớt các rào chắn vẫn đang được triển khai dần dần.
Nhiều chốt chặn vẫn duy trì trong sáng ngày 26 tháng 9.
Các chốt kiểm soát vẫn kiểm tra.
Người đi ra đường vẫn là lực lượng tuyến đầu, shipper đi tiêm vaccine hoặc có giấy đi đường.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Tại các chốt khu vực trung tâm và vùng ven tp hcm vẫn hoạt động bình thường.
Lực lượng chức năng vẫn kiểm soát thông qua quét mã QR, di chuyển nội địa và giấy đi đường.
Lượng người ra đường đông đúc vì có nhiều ngành nghề mới được phép hoạt động.
Tại chốt đường Phạm Văn Đồng, phường Hiệp Bình Chánh, tp Thủ Đức.
Do là trục đường chính nên lượng xe qua đây dày.
Có nhiều lúc lực lượng chức năng không kịp quét mã QR và kiểm tra giấy đi đường nên xả.
Theo một cán bộ tại chốt, đa số người dân ra đường đông do trong đợt tiêm vaccine.
Lượng shipper qua chốt là đông nhất.
Chốt tại đường Đỗ Xuân Hợp, Thủ Đức vẫn yêu cầu người dân xuất trình giấy đi đường.
Và quét mã qr khai báo di chuyển nội địa.
Theo quy định của thành phố Cần Thơ, người dân có nhu cầu ra khỏi thành phố hoặc đến vùng có nguy cơ cao.
Thì gửi đơn xin phép Ủy ban nhân dân quận huyện nơi cư trú. Đã chuyển hồ sơ.
Đến Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét nên phải chờ.
Anh Tê cho biết, 5 người trong gia đình anh phải làm 5 đơn khác nhau chứ không được chung một đơn.
Tại Sóc Trăng, ông Trần Văn Dũng.
Phó Giám đốc Sở Y tế cho biết, mỗi ngày Sóc Trăng cấp giấy thông hành ra ngoài tỉnh cho từ 150 đến 200 người.
Nội dung giấy ra ngoài tỉnh do tỉnh cấp có đề nghị các tỉnh tạo điều kiện tiếp nhận.
Tuy nhiên vẫn có tỉnh từ chối.
Một số tỉnh thực hiện chưa đồng nhất gây khó khăn cho người dân.
Theo tôi, việc này cần đồng bộ và có thống nhất chung giữa các địa phương.
Tốt nhất người dân cần liên hệ trước với địa phương cần đến.
Xem họ có đồng ý tiếp nhận hay không rồi hãy đi, ông Dũng khuyến cáo.
Riêng Cà Mau.
Dù đã áp dụng chỉ thị 15, nhưng tỉnh vẫn duy trì các chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Và quy định tất cả người từ ngoài tỉnh vào đều phải test nhanh covid mười chín.
Mọi người dân không được ra khỏi tỉnh.
Trừ trường hợp được Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cho phép.
Trong khi đó, Hậu Giang chỉ mới cho người dân đi lại giữa các xã vùng xanh.
Chưa cho phép đi liên huyện.
Ông Đồng Hoàng Dũng, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hậu Giang cho biết.
Công nhân từ Hậu Giang được qua Cần Thơ làm việc.
Nhưng khi quay về phải cách ly theo quy định.
Đi xe máy hàng ngày qua lại giữa Cần Thơ Hậu Giang là không được.
Vì rất khó kiểm soát trong công tác phòng chống dịch, ông Dũng nói.
Đến hôm qua ngày 25 tháng 9, nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long.
Đã hạ giãn cách xã hội xuống mức chỉ thị mười năm.
Nhưng việc đi lại liên tỉnh của người dân vẫn rất khó khăn.
Thưa quý vị, Đà Nẵng cho về, quê nhà Quảng Nam không nhận.
Đây là tình cảnh của nhiều người dân Quảng Nam mong muốn được về quê.
Sau khi Đà Nẵng đã cho phép người dân ngoài khu vực phong tỏa được chủ động rời khỏi thành phố.
theo quy định mới
Mới của Đà Nẵng, người dân có nhu cầu rời khỏi địa bàn.
Thì tự động tìm hiểu các biện pháp chống dịch của địa phương nơi đến.
Trường hợp cần giấy xác nhận đang cư trú tại địa bàn không bị phong tỏa.
Cách ly y tế thì liên hệ xã phường để được xác nhận.
Về không được, ở không xong.
Ngày 25 tháng 9, anh Lê Minh Quân rời khỏi chốt kiểm soát ở Đà Nẵng.
Để về quê ở huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Thì bị chốt kiểm soát của Quảng Nam ở cách đó khoảng 1 km không cho qua.
Dù anh có giấy xét nghiệm và giấy xác nhận ở khu vực vườn xanh của Đà Nẵng.
Cán bộ chốt kiểm soát của tỉnh Quảng Nam buộc anh quay lại Đà Nẵng với lý do.
Không được sự đồng ý tiếp nhận của phía Quảng Nam.
Tôi thấy quy định hiện hành là người dân từ Đà Nẵng về thì Quảng Nam cách ly.
Và tôi chấp nhận bị cách ly, nhưng chốt Quảng Nam không cho vào.
Tôi bảo họ điện về xã, huyện xin giấy xác nhận tiếp nhận.
Tôi điện cho cả chủ tịch xã lẫn phó chủ tịch huyện Thăng Bình.
Thì các anh đều nói tỉnh chưa có hướng dẫn xác nhận này.
Anh Quân nói. Anh Phạm Vũ Công Hùng, quê xã Tiên Mỹ, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Bị giữ lại tại chốt đã nhờ người thân liên hệ xã Tiên Mỹ để xin giấy tiếp nhận công dân.
Thì xã này đồng ý.
Sau khi người thân gửi bản chụp giấy xác nhận của xã Tiên Mỹ.
Thì anh Hùng được qua chốt đi vào tỉnh Quảng Nam.
Trong buổi sáng ngày 25 tháng 9, đã có nhiều trường hợp người dân gặp cảnh.
Đi không được, ở không xong khi bị chốt Quảng Nam từ chối cho vào.
Một cán bộ công an ở chốt kiểm soát cửa ô Hòa Phước cho biết.
Sau khi cho người dân rời Đà Nẵng về quê thì nhiều người quay trở lại vì phía Quảng Nam không cho qua.
Khi họ từ Quảng Nam quay đầu về lại thành phố thì chúng tôi buộc phải áp dụng biện pháp phòng dịch.
Như người ngoại tỉnh vào Đà Nẵng để phòng tránh nguy cơ, cán bộ này nói.
Ông Nguyễn Văn Văn, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết.
Tỉnh có quy định người từ các khu vực có dịch covid mười chín đã tiêm hai mũi vaccine.
Thì phải cách ly tập trung 7 ngày, sau đó cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú 7 ngày.
thay vì cách ly tập trung mười 4 ngày như trước đây.
Riêng người chưa tiêm vaccine hoặc mới tiêm một mũi thì vẫn phải cách ly tập trung 14 ngày.
Về việc những người dân về từ Đà Nẵng, ông Văn cho biết.
Hiện tỉnh đã chỉ đạo sở nghiên cứu quy định mới sao cho phù hợp với thực tế tình hình dịch.
Hiện nay, chúng tôi đang tham mưu cho Ủy ban Nhân dân tỉnh về quy định cách ly y tế.
Kể cả những người tiêm đủ hay chưa đủ mũi vaccine, vùng xanh, vùng vàng, vùng đỏ như thế nào, ông Văn nói.
Trường hợp người Đà Nẵng đi ngang qua địa bàn tỉnh.
Quảng Nam, ông Văn cho hay có thể đi bình thường theo đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Còn nếu theo quốc lộ 1 qua các chốt kiểm soát thì phải khai báo, cam kết đi thẳng không dừng đỗ.
Vào Huế phải có lý do chính đáng.
Trong khi đó, ông Nguyễn Thanh Bình, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Mọi công dân có nhu cầu đều có thể về với điều kiện phải đăng ký trên hệ thống Huế S và được địa phương phê duyệt.
Theo ông Bình, tỉnh vẫn hạn chế những người về từ vùng có dịch covid mười chín.
Nếu người về chứng minh được lý do chính đáng như mang thai, đau ốm, lo tăng mà.
Khi đăng ký trên phần mềm Huế S thì tỉnh vẫn duyệt cho vào địa bàn.
Chúng tôi đã phê duyệt cho vào Huế nhiều trường hợp từ công vụ cho đến người bình thường có lý do chính đáng.
Việc phê duyệt được vào hay không gần như rất nhanh.
Miễn là có lý do chính đáng và tuân thủ các quy định, ông Minh nói.
Hiện nay, Thừa Thiên Huế yêu cầu người về từ vùng dịch nếu chưa tiêm vaccine hoặc mới tiêm một mũi.
Phải cách ly tập trung mười bốn ngày.
Nếu đã tiêm hai mũi vaccine.
Thì cách ly tập trung 7 ngày và sau đó tự cách ly tại nhà thêm 7 ngày nữa.
Theo ông Bình, tỷ lệ người dân được tiêm chủng ở Thừa Thiên Huế còn thấp.
Nên nguy cơ bùng phát dịch còn cao.
Do vậy, biện pháp cách ly tập trung 7 ngày.
Sau đó tiếp tục giám sát y tế ở nhà 7 ngày là hợp lý trong thời điểm này.
Cũng giống như các công dân từ nước ngoài trở về đã tiêm hai mũi nhưng vẫn phải cách ly tập trung 7 ngày.
Ông Bình giải thích.
Cũng theo ông Bình, người dân muốn đi ngang tỉnh Thừa Thiên Huế để đến địa phương khác.
Cũng cần đăng ký trên hệ thống phần mềm Huế S hoặc khai báo tại chốt kiểm soát y tế trên quốc lộ.
Và phải cam kết không dừng lại trên đường, không tiếp xúc với ai dọc đường.
Người đi từ thành phố Đà Nẵng về Quảng Trị bằng xe máy sẽ có xe trung chuyển.
Chở người và xe đi từ hầm Hải Vân, huyện Phú Lộc đến chốt kiểm soát y tế phía bắc của tỉnh, huyện Phong Điền.
Chuyển sang tin tức COVID-19 của tỉnh Tiền Giang.
Thưa quý vị, từ 0 giờ ngày 26 tháng 9, toàn tỉnh Tiền Giang sẽ áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Theo tinh thần của chỉ thị 15 cho đến khi có thông báo mới.
Người dân được yêu cầu không ra đường từ 19 h ngày hôm trước đến 5 h sáng ngày hôm sau.
Trừ những trường hợp thật sự cần thiết.
Chi tiết ra sao, kính mời quý vị cùng theo dõi.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh.
Yêu cầu người dân địa phương tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Xem xét quyết định các hoạt động sản xuất, kinh doanh dịch vụ thiết yếu.
Kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát nhưng chỉ bán mang về, không được phục vụ ăn uống tại chỗ.
Người bán phải thực hiện đúng quy định 5K, đeo khẩu trang và sử dụng tấm chắn giọt bắn.
Kể cả tiểu thương ở các chợ.
Kiên quyết cho tạm dừng hoạt động đối với các cơ sở, đơn vị không thực hiện đúng các quy định về phòng chống dịch.
Quy định việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tình hình dịch bệnh.
Đối với các địa bàn xã, phường, thị trấn, có quyền quyết định áp dụng các biện pháp phòng chống dịch.
Ở mức cao hơn so với quy định chung đối với từng vùng hoặc trên địa bàn huyện, thị xã, thành phố.
Tiếp tục thiết lập, bảo vệ và mở rộng các vùng xanh trên địa bàn tỉnh.
Thủ trưởng các cơ quan đơn vị, địa phương bố trí luân phiên 50% cán bộ, công chức, viên chức làm việc tại cơ quan.
Làm việc tại nhà, tăng cường tổ chức họp trực tuyến, không tổ chức họp mặt, ăn uống tụ tập tại cơ quan đơn vị.
Tiếp tục duy trì hoạt động của các chốt kiểm soát phòng chống dịch các cấp trên địa bàn tỉnh.
Bổ sung chốt bên trong các khu vực phong tỏa, thiết lập chốt kiểm soát giữa các vùng đỏ, cam, vàng và xanh.
Tăng cường quản lý chặt chẽ việc đi lại giữa các vùng, đặc biệt là vùng nguy cơ rất cao, vùng đỏ với các vùng còn lại.
Đối với người ngoài tỉnh và địa bàn tỉnh phải có kết quả xét nghiệm real time PCR hoặc test nhanh kháng nguyên âm tính với SARS cov hai.
Phải còn trong thời hạn 48 giờ và cách ly tập trung 14 ngày.
Tiếp tục thực hiện phương án ba tại chỗ đối với các doanh nghiệp, tổ chức tốt việc dạy và học trực tuyến.
Mấy ngày gần đây, tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Tiền Giang có chiều hướng giảm mạnh.
Trong ngày 25 tháng 9, toàn tỉnh phát hiện 81 ca dương tính, giảm 31 ca so với ngày 24 tháng 9.
Liên quan tới vụ việc một chủ tịch xã ở Quảng Bình bị hành hung phải nhập viện.
Trong khi làm nhiệm vụ kiểm tra phòng chống dịch bệnh.
Và sáng 26 tháng 9, ông Nguyễn Hữu Hiến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ngư Thủy.
Nạn nhân của vụ việc cho biết.
Khi tôi đang kiểm tra, đưa 4 công dân đi từ vùng dịch về khu cách ly.
Thì có một số người dân đã dùng lời nói xúc phạm và đánh tôi phải nhập viện 3 ngày.
Chi tiết ra sao, kính mời quý vị cùng theo dõi.
Tối ngày 25 tháng 9, Công an huyện Lệ Thủy, Quảng Bình cho biết.
Đơn vị vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Quang Trung.
Sinh năm 1981, trú tại thôn Thượng Hải, xã Ngư Thủy.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 19 tháng 9, ông Nguyễn Hữu Dình.
Phó ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xã Ngư Thủy.
Đến trạm y tế xã để kiểm tra việc sắp xếp.
Đón 4 công dân đi từ vùng dịch về cách ly tập trung.
Trong khi ông Dình cùng mọi người đang kiểm tra.
Thì Nguyễn Quang Trung cầm dựa đến đe dọa.
Có lời nói lăng mạ, xúc phạm ông Dình.
Với mục đích ngăn cản việc đưa người đi cách ly tập trung.
Khi sự việc xảy ra, ông Hiến cùng các thành viên trong ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Đến trạm y tế xã để kiểm tra.
Tại đây xuất hiện một số trường hợp tập trung gây mất trật tự.
Phản đối việc chính quyền không đưa người về cách ly tại trạm y tế.
Khi ông Hiến vào kiểm tra căn phòng dự kiến sẽ đưa người về cách ly tập trung.
Thì bị một số người xô đẩy, ngăn cản.
Lúc này, Trung chạy đến và kéo tay, đẩy ông Hiến ra sân rồi đánh vào mặt.
Sau khi xảy ra vụ việc, ông Hiến được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lệ Thủy điều trị.
Người đúng đối tượng phải được hưởng.
Chúng ta không được phép ngăn chặn, không được phép chậm trễ.
Nếu chậm trễ, ngăn chặn là có tội.
Đó là nhận định của Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh.
Trong việc thực hiện chính sách hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn.
Do đại dịch COVID-19, theo nghị quyết 68 của Chính phủ.
Tại cuộc họp với Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tỉnh vào chiều 25 tháng 9.
Tại cuộc họp, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai Phan Huy Anh Vũ cho biết.
Theo đánh giá mới nhất của Sở Y tế Đồng Nai, nếu tính theo quy mô xã phường.
Toàn tỉnh có 112 vùng xanh, 58 vùng đỏ, cam vàng.
Nếu tính theo ấp, khu phố thì Đồng Nai có 708 vùng xanh, 115 vùng vàng, 62 vùng cam và 44 vùng đỏ.
Đề xuất trong thời gian tới, bà Nguyễn Thị Hoàng, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết.
Hiện vùng xanh tăng lên, các địa phương thực hiện tốt công tác xét nghiệm tầm soát diện rộng.
Tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine cơ bản đáp ứng.
Vì vậy, nới lỏng giãn cách, mở rộng vùng xanh.
Từng bước khôi phục kinh tế, xem xét quyết định thực hiện việc xác định vùng xanh theo nguyên tắc nhỏ nhất có thể.
Tỉnh kiến nghị cập nhật kịp thời kết quả tiêm chủng trên ứng dụng sổ sức khỏe điện tử, đảm bảo việc tiêm tới đâu.
Nhập thông tin dữ liệu đến đó để tiến tới việc áp dụng chính sách giấy thông hành vaccine và công dân vaccine trên địa bàn.
Bà Nguyễn Thị Hoàng nói thêm, về chủ trương nâng cao trạm y tế xã phường.
Bí thư tỉnh ủy Nguyễn Hồng Lĩnh cho rằng là hết sức quan trọng vì sẽ giúp người dân điều trị những bệnh thông thường mà không cần đến bệnh viện.
Giúp người dân có triệu chứng dương tính covid mười chín.
Đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh báo cáo Ban chỉ đạo phòng chống dịch của tỉnh về nhân lực, thiết bị cơ sở vật chất.
Ông Lĩnh yêu cầu Sở Y tế và Hội đồng Nhân dân giám sát chủ trương nâng cao trạm y tế xã phường.
Trạm y tế xã phường là do cấp ủy chính quyền phải chịu trách nhiệm, phải lo, trạm y tế xã phường không đạt yêu cầu thì bí thư, chủ tịch xã phường phải chịu trách nhiệm với cấp trên.
Tiếp theo là bí thư, chủ tịch cấp huyện, thành phố. Nếu bí thư huyện, thành phố lo không nổi thì kêu lên bí thư, chủ tịch tỉnh lo.
Cả hệ thống cùng lo việc này một cách nhanh nhất, ông Lĩnh nhấn mạnh.
Về việc hỗ trợ người lao động và người sử dụng lao động gặp khó khăn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai vừa qua, Bí thư tỉnh ủy cho biết, toàn tỉnh có 3,2 triệu, trong đó có 1,2 triệu người là công nhân.
Tuy nhiên đến nay, Đồng Nai mới hỗ trợ cho 260.000 công nhân, người lao động theo nghị quyết 68.
Dịch giã cả xã hội ngừng trệ mà chúng ta mới giúp 260.000 người, trong khi chúng ta có 1,2 triệu công nhân lao động.
Chưa nói lao động tự do, lao động nông nghiệp thì con số này là quá ít, ông Lĩnh nói.
Ông Lĩnh cho rằng còn gần 1 triệu lao động chưa được hỗ trợ là con số quá lớn và không phải ngẫu nhiên mà có rất nhiều người kêu vẫn chưa được hưởng chính sách dù đúng đối tượng.
Thậm chí có người phản ánh nộp đơn từ lâu nhưng chưa được xem xét cũng như chưa được trả lời.
Do đó, Bí thư Tỉnh ủy đề nghị lãnh đạo các cấp suy nghĩ, tăng cường xem xét, xét duyệt đối tượng được hưởng chế độ theo quy định.
Người ta đúng đối tượng phải được hưởng, chúng ta phải thực hiện đúng quy định nhà nước cho người ta hưởng.
Không được phép ngăn chặn, không được phép chậm trễ, nếu chậm trễ ngăn chặn là có tội.
Từng xã phường phải quán triệt tinh thần này để chúng ta xem xét một cách hết sức trách nhiệm, ông Lĩnh nhấn mạnh.
Ông Nguyễn Hồng Lĩnh cũng yêu cầu các xã phường chuẩn bị ngay kế hoạch xây dựng ấp xanh, khu phố xanh.
Vì dự kiến đến 30 tháng 9 này, tỉnh sẽ xác định vùng xanh theo mức độ nhỏ hơn, có thể xuống ấp, khu phố nên cần có sự chuẩn bị. Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin tuần của kênh Báo Sức khỏe và Đời sống.
Chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.